Thưa quý vị, năm học 2022-2023 là năm thứ hai áp dụng chương trình giáo dục phổ thông 2018 với nhiều điểm mới.
Trong đó có dạy học tích hợp được thực hiện với bậc trung học cơ sở.
Điều bất cập khó khăn là giáo viên đào tạo đơn môn không dễ gì đứng lớp dạy kiến thức 3 môn liên tiếp với kiến thức tích hợp chuyên sâu.
Trong khi việc bồi dưỡng, tập huấn để dạy tích hợp thì cũng chưa hoàn thành hay quá chóng vánh khiến giáo viên gặp khó.
Chương trình giáo dục phổ thông năm 2018 có nhiều môn học tích hợp và đa phần các môn tích hợp đưa vào cấp trung học cơ sở.
Đó là lịch sử và địa lý, khoa học tự nhiên gồm lý, hóa, sinh.
và năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Đang được thực hiện giảng dạy ở lớp 6 và lớp 7.
Cô giáo Nguyễn Thị Kiều Oanh, trường Trung học cơ sở Nguyễn Công Trứ, Hà Nội đã có thâm niên 10 năm dạy vật lý.
Theo chương trình giáo dục phổ thông mới, cô được phân công đảm nhận bộ môn tích hợp khoa học tự nhiên gồm cả 3 môn lý, hóa, sinh.
Để đứng lớp, cô phải đi học một khóa ngắn hạn để lấy chứng chỉ dạy tích hợp.
Thế nhưng cô Oanh vẫn phải vừa dạy vừa mò, chật vật nghiên cứu tài liệu và học hỏi.